Dạng sáng nay ngày 18 tháng 4, tại nhà số 81 đường An Dương Vương, phường An Cựu, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra cháy lớn khiến 3 người tử vong.
Theo thông tin ban đầu cho biết, ngôi nhà nói trên bị cháy vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng nay 18 tháng 4.
Ngay khi phát hiện có cháy, cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã đến hiện trường phá bỏ cửa sắt để chữa cháy và cứu nạn.
Sau hơn một giờ dập lửa, cảnh sát đã khống chế được đám cháy và ngăn chặn không để cháy lan sang những hộ lân cận.
Đến 4 giờ 50 phút, cảnh sát đã tìm thấy ba thi thể trong một gia đình, gồm ông Đặng Vấn sinh năm 1963, bà Võ Thị Nhớ sinh năm 1965 và Đặng Thị Yến Nhi sinh năm.
Ngôi nhà xảy ra hỏa hoạn được dùng để ở và kinh doanh xe đạp điện. Hiện cảnh sát vẫn đang điều tra để tìm nguyên nhân xảy ra hỏa hoạn.